Covid-19 của các cấp chính quyền. Báo cáo tại hội thảo công bố báo cáo cảm nhận và trải nghiệm của người dân về một số biện pháp ứng phó với đại dịch COVID-19 của các cấp chính quyền cho thấy, trước sự lây lan nhanh chóng của đại dịch COVID-19 trên khắp toàn cầu, Đảng, Nhà nước Việt Nam đã đưa ra những biện pháp ứng phó mạnh mẽ và xử lý kịp thời để bảo đảm an toàn cho người dân.
Khảo sát cho thấy có hơn 89% người dân Việt Nam thể hiện sự tin tưởng, ủng hộ, ưu tiên phòng chống dịch bệnh COVID-19 của chính phủ, cao hơn nhiều so với các quốc gia khác trên thế giới.
Hơn 97% người trả lời đánh giá nỗ lực ứng phó của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống và kiểm soát COVID-19 là tốt hoặc rất tốt.
Bên cạnh đó, hội thảo cũng đã thảo luận về những khuyến nghị, mong muốn việc chia sẻ thông tin, chính sách về dịch bệnh, quản trị và hành chính công cần được nâng cao hơn nữa chất lượng nhằm củng cố niềm tin của nhân dân, giảm thiểu tác hại của đại dịch COVID-19 lên việc làm và thu nhập của người dân.
Thưa quý vị, xử lý rác thải, đặc biệt là rác thải rắn.
Luôn là bài toán nan giải ở các đô thị.
Như tại thành phố Hồ Chí Minh với mục tiêu là 80% chất thải được tái chế từ nay đến năm 2030.
Thành phố đang rất cần nguồn vốn lớn từ ngân sách, vốn ODA hay vốn huy động từ các thành phần kinh tế khác.
Lên tới khoảng 29.000 tỷ đồng để có thể xử lý chất thải rắn.
Tổng kinh phí thực hiện đề án quy hoạch xử lý chất thải rắn đến năm 2025, tầm nhìn năm 2050 là gần 29.000 tỷ đồng.
Dùng để chuyển đổi công nghệ xử lý chất thải rắn.
Đầu tư xây dựng hoàn thiện hạ tầng kỹ thuật các khu xử lý chất thải rắn tập trung ở Tây Bắc, Đa Phước và khu công nghệ môi trường xanh Long An.
Đầu tư hạ tầng kỹ thuật trạm trung chuyển chất thải rắn công nghiệp, phân loại rác tại nguồn, thu gom, vận chuyển, trung chuyển và xử lý chất thải rắn.
Giữ gìn vệ sinh môi trường, sông, kênh rạch từ thành phố đến các quận huyện.
Hiện tp hcm mỗi ngày thải ra khoảng 9.300 tấn rác sinh hoạt.
Thành phố đang thực hiện giảm dần việc chôn lấp rác bằng việc chuyển đổi công nghệ đốt rác phát điện.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, một số loài ngoại lai xâm hại xuất hiện tại một số địa phương và có nguy cơ ảnh hưởng tiêu cực tới đa dạng sinh học.
Môi trường, kinh tế xã hội, đặc biệt là trong lĩnh vực nông lâm ngư nghiệp.
Để kịp thời ngăn ngừa và kiểm soát các loài ngoại lai xâm hại, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 42 về việc tăng cường công tác quản lý, kiểm soát loài ngoại lai xâm hại.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu lãnh đạo các bộ ngành địa phương thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về nuôi trồng, phát triển, kinh doanh loài ngoại lai xâm hại.
Tăng cường công tác quản lý, kiểm soát loài ngoại lai xâm hại theo thẩm quyền và chức năng, nhiệm vụ được giao.
Đồng thời hướng dẫn tổ chức các hoạt động tuyên truyền, phổ biến, nâng cao nhận thức về loài ngoại lai xâm hại, xây dựng và phát hành tài liệu tuyên truyền.
Tổ chức tập huấn, hướng dẫn nhận dạng loài ngoại lai xâm hại.
Ngoài ra, các đơn vị có liên quan chủ động thông tin, báo cáo kịp thời khi phát hiện hoặc có sự bùng phát lây lan của loài ngoại lai xâm hại.
Tổ chức điều tra đánh giá các loài ngoại lai xâm hại trên địa bàn và thực hiện các biện pháp kiểm soát diệt trừ.
Thưa quý vị, vào thời điểm cuối năm thì nhu cầu tiêu thụ hồ tiêu trên thế giới có xu hướng tăng mạnh tại một số quốc gia ở châu Á như là Ấn Độ, Malaysia và Nepal.
Trong khi mùa vụ hồ tiêu 2020-2021 dự kiến.
Sẽ thu hoạch trễ hơn. Do vậy, dự báo tới giữa năm 2021 thì giá hồ tiêu sẽ tiếp tục giữ ở mức cao.
Giá hồ tiêu đen đồng loạt tăng mạnh tại các vùng sản xuất lớn trên thế giới như Brazil, Malaysia, Ấn Độ, kéo theo giá hồ tiêu đen trong nước tăng mạnh.
Tại các cảng khu vực thành phố Hồ Chí Minh, giá hồ tiêu đen tăng 150 đô la Mỹ một tấn, tương đương với mức tăng 5,7% lên mức 2.886 đô la Mỹ một tấn.
Tính tới cuối tháng 11 năm 2020, giá hồ tiêu đen tại các tỉnh.
Đắk Lắk, Gia Lai và Đắk Nông đồng loạt tăng từ 4.500 đồng một kg lên mức 56.500 đồng đến 57.000 đồng một kg.
Giá hồ tiêu trắng tăng từ 7.000 đồng một kg lên mức 78.000 đồng một kg và tiếp tục tăng mạnh lên mức 92.000 đồng một kg.
Đây được xem là thời điểm khá thuận lợi đối với người trồng tiêu trong nước.
So với 2 năm trước, mức giá hiện tại người trồng tiêu sẽ có lãi.
Dự báo tới giữa năm 2021, giá hồ tiêu tiếp tục duy trì ở mức cao bởi nhu cầu tiêu thụ sản phẩm này phục vụ cho ẩm.
Thực và ngành dược mỹ phẩm tiếp tục tăng mạnh.
Qua 2 năm thực hiện quyết định số 490 của Thủ tướng Chính phủ về chương trình Mỗi xã một sản phẩm ô cốp.
Đến nay thì đã có khoảng hơn 2.000 sản phẩm ô cốp được đánh giá 3 sao trở lên đến từ khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Từng bước khai thác hiệu quả tiềm năng lợi thế, đẩy nạm mạnh phát triển thương hiệu trong và ngoài nước, góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Hợp tác xã Trẻ Hảo.
Đạt tại xã Tân Cương, thành phố Thái Nguyên phát triển mô hình trồng chè theo tiêu chuẩn VietGAP.
Đã đạt chất lượng sản phẩm ô cốp 4 sao đối với sản phẩm chè, đáp ứng các tiêu chuẩn khắt khe của thị trường quốc tế.
Góp phần nâng cao giá trị sản phẩm cũng như giữ được những nét độc đáo của các nghệ nhân sao chè theo cách truyền thống của địa phương.
hợp tác xã trẻ hào đông

Đặc biệt, chương trình mỗi xã một sản phẩm đã góp phần nâng cao thu nhập cho người dân vùng đặc biệt khó khăn.
Cũng như chuyển đổi cơ cấu sản xuất nông nghiệp theo hướng tập trung, tạo dư địa để phát triển đặc sản vùng miền. Thứ nhất là doanh thu và cái số lượng sản phẩm bán hàng của các sản phẩm OCOP, nhất là những sản phẩm 4 sao, 5 sao những năm vừa qua.

Đề ra thời hạn giải quyết, gắn trách nhiệm của người đứng đầu trong việc giải quyết vấn đề này.
Mời quý vị khán giả đón đọc nội dung chi tiết được đăng tải trên trang 8 và trang 7.
Thưa quý vị, hàng chục năm không được đại tu, lại liên tục phải gánh hàng chục nghìn xe tải trọng lớn mỗi ngày.
Chính là nguyên nhân khiến cho mặt đường quốc lộ 5 bị tàn phá nặng nề và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông là rất lớn.
Phản ánh về vấn đề này, báo Giao thông có bài viết.
Đại tu quốc lộ 5, xóa điểm đen tai nạn.
Theo bài viết thì để bảo đảm cho người và phương tiện lưu thông an toàn.
VDF là đơn vị thu phí bảo trì cũng như là quản lý quốc lộ 5 đã chuẩn bị và đang triển khai một đợt đại phẫu.
Khắc phục toàn bộ hư hỏng trên tuyến với tổng kinh phí là 840 tỷ đồng.
Trong năm 2020 và đến hết năm 2021 thì những nút giao thông hư hỏng nặng cũng như là khoảng 30 km đường hư hỏng nặng trên tuyến sẽ được sửa chữa xong.
Tiếp theo là bài viết thử nghiệm vaccine COVID-19 của Việt Nam, ba giai đoạn tiêm.
Trên người được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ. Từ ngày 10 tháng 12, Công ty Cổ phần Công nghệ Sinh học Dược Nanogen phối hợp với Học viện Quân y Bộ Quốc phòng bắt đầu quá trình thử nghiệm vaccine trên người.
Đây là một bước tiến đáng ghi nhận và mở ra kỳ vọng về một loại vaccine mang thương hiệu là Make in Việt Nam.
Theo ông Nguyễn Ngô Quang, Phó Cục trưởng Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo Bộ Y tế.
Thì có 3 chỉ tiêu khi mà đánh giá một vaccine, đó là tính an toàn, tính sinh miễn dịch và hiệu lực bảo vệ.
Vaccine của Nanogen thì đang làm dựa trên protein tái tổ hợp và sau đó thì can thiệp vào bộ gen để sản sinh ra kháng thể.
Điều này thì khác hoàn toàn với việc dùng kháng thể, tức là dùng virus bất hoạt hoặc là virus sống.
Bước đầu ở góc độ cơ quan quản lý nhà nước và các nhà khoa học đánh giá là an toàn, có tính sinh miễn dịch sau sản sinh kháng thể.
Tuy nhiên, về hiệu lực bảo vệ kéo dài bao lâu thì lại cần phải có thời gian để nghiên cứu.
Quý vị khán giả vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Còn bây giờ thì chương trình Chào ngày mới xin được tiếp tục với những tiểu mục hấp dẫn khác.
Vâng, xin mời biên tập viên Mỹ Linh.
Vâng, xin cảm ơn.
Quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày hôm nay Bắc Bộ trời tiếp tục rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Còn Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ thì có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Những dự báo thời tiết chi tiết hơn sẽ được gửi tới quý vị ngay sau đây.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, khối không khí lạnh suy yếu, với miền Bắc lúc này cảm giác rét buốt đã không còn.
Tuy nhiên, tình trạng sương mù lại xuất hiện nhiều và dày hơn.
Trong ngày hôm nay, miền Bắc sẽ còn nắng về trưa và chiều.
Dưới cái nắng, nền nhiệt Bắc Bộ sẽ tăng dần.
Cao nhất trong ngày ở Bắc Bộ sẽ dao động trong khoảng từ 21 cho đến 24 độ.
Một số nơi như Mường Tè, Mường Lay, nhiệt độ còn có thể cao tới 25 đến 27 độ.
Không khí lạnh và nhiễu động gió đông yếu đi, mưa ở miền Trung cũng giảm.
Trưa và chiều nay ở khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ có nắng nhẹ.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ dao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Trong khi đó ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời rất mưa.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ dao động trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết những ngày đầu mùa khô khá ổn định.
Sáng sớm trời mát mẻ, trong ngày có nắng.
Nền nhiệt ngày ở các tỉnh Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, không khí lạnh yếu đi, gió trên các vùng biển cũng giảm dần về cường độ.
Khu vực biển từ Quảng Trị trở vào đến Cà Mau, cường độ gió Đông Bắc giảm xuống còn mức cấp 5, có lúc cấp 6.
Khu vực phía Bắc của Biển Đông, trong đó có vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 và biển động.
Ở khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc ở mức cấp 5, có lúc cấp 6.
Nhưng vẫn còn có mưa rông, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.